Nhơn Châu là xã đảo tiền tiêu của thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định, nằm cách đất liền khoảng 12 hải lý.
Điều kiện địa lý cách trở, thời tiết khắc nghiệt, thu nhập chủ yếu từ việc đánh bắt hải sản gần bờ.
Cuộc sống của nhân dân trên đảo còn nhiều bấp bênh thiếu thốn, tình trạng trẻ em chán học bỏ học vẫn còn không ít.
Xã đảo Nhơn Châu hay còn gọi là Cù Lao Xanh có hơn 500 hộ dân với hơn 2.300 nhân khẩu.
Hiện toàn xã có khoảng 200 học sinh cấp tiểu học và trung học cơ sở.
Cứ đầu năm học lại có rất nhiều học sinh nghỉ học giữa chừng.
Có em bỏ học vì nhà nghèo, gia đình đông anh em.
Có em bỏ học vì mồ côi cha trên biển.
Có những em bé bỏ học vì cha mẹ nghĩ rằng làm ngư dân không cần học nhiều.
Nhằm khuyến khích những trẻ em nghèo hiếu học, cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Nhơn Châu.
và Ban Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Bình Định đã nhận đỡ đầu cho 4 học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Mỗi em được hưởng học bổng 500.000 đồng một tháng cho đến khi học hết trung học phổ thông.
Một trong những trường hợp này là em Nguyễn Sinh Toàn.
học sinh lớp 6, trường Trung học cơ sở Nhân Châu, hiện đang sinh sống cùng bà ngoại. Tạo điều kiện để cháu sau này còn đi làm. Cũng khó khăn chứ mà cũng sắm sửa cho cháu ăn học rồi nó cũng hơi lẹt kẹt một xí. Mà bây giờ có mấy anh mấy chú bộ đội biên phòng tạo điều kiện thì nó cũng thông thả xí. Giờ cháu nó muốn gì là muốn mua gì là có liền mình mua.
Một trường hợp khác còn khó khăn hơn, đó là hoàn cảnh của em Trần Ngọc Lam.
Học sinh lớp 9.
Trường trung học cơ sở Nhân Châu.
Ba mẹ mất sớm, em được ông nội cưu mang.
Nhưng giờ ông cũng đã mất, Lam phải sống một mình.
Để trang trải cuộc sống, Lam đã từng phải bỏ học để đi làm thuê.
Số tiền học bổng 500.000 đồng hàng tháng vừa giúp em trang trải cuộc sống.
Vừa giúp em có thể tiếp tục việc học.
Con mua đồ học tập với chi trả cho đồ ăn.
Thức uống. Con cảm ơn các chú đã giúp đỡ cho con.
Con xin cố gắng là học tập thật giỏi để chừng lớn giúp đỡ cho đất nước.
Để nâng bước học sinh tới trường, cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Nhơn Châu.
Thông qua chính quyền địa phương để nắm tình hình.
Rồi cùng các tổ chức đoàn thể địa phương vận động gia đình cho học sinh đi học lại.
Mỗi năm, đồn đã vận động được trên dưới 10 em quay trở lại lớp.
Bên cạnh đó, đồn đã vận động các cán bộ chiến sĩ quyên góp.
Gây quỹ mua sách vở, dụng cụ học tập, thăm động viên các em học sinh hiếu học nhưng có hoàn cảnh khó khăn.
Trong cái thời gian tới thì đối với những cháu mà có điều kiện là vào học cấp trung học phổ thông.
Trong thành phố Quy Nhơn thì chúng tôi sẽ cố gắng tạo mọi điều kiện cho các em về nơi ngủ nghỉ.
Và tiếp tục hỗ trợ theo cái chương trình với cái mức là 500.000 đồng một em một tháng.
Chứng kiến niềm vui của những em học sinh nghèo được tìm đến với con chữ.
Mới thấy được ý nghĩa thiết thực của việc tiếp sức cho học sinh nghèo hiếu học đến trường.
Mà các cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Bình Định đã làm trong thời gian qua.